Covid-19 ở các tỉnh phía Nam dần được kiểm soát, nhiều người dân, phần lớn là lao động tại các khu công nghiệp, chế xuất, nhà máy, công ty, v v, bắt đầu lên đường trở lại làm việc.
Những ngày gần đây, mỗi ngày có khoảng 100 lượt người cùng xe máy chở theo hành lý đồ đạc cá nhân đi qua tỉnh Đắk Nông.
Những người dân này ở các tỉnh Tây Nguyên như Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông, v v mất việc làm do dịch bệnh và trở về địa phương sinh sống từ cuối tháng 4 năm 2021.
Ông Phan Nhật Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân.
Dân huyện Đắk Rờ Lấp, Đắk Nông cho biết, chốt kiểm soát dịch Cây Chanh nơi tiếp giáp tỉnh Bình Phước mỗi ngày có đón gần 1.000 người từ các tỉnh phía Nam về Tây Nguyên và khoảng 200 người trở về Đắk Nông.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây xuất hiện người dân của tỉnh chạy xe máy ngược dòng để vào Bình Dương, Đồng Nai, tp hcm, v v.
Tại khu vực chốt kiểm soát dịch Ca Chanh, người dân đi qua để về các tỉnh phía Nam bình thường, nhưng dưới chốt kiểm soát dịch huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước làm chặt.
Trên quan điểm thông thoáng, người dân khi có đủ điều kiện giấy tờ sẽ được tạo điều kiện để đi qua.
Người dân đi lại đều có giấy xét nghiệm âm tính COVID-19, đã cách ly y tế đủ thời gian quy định, được chính quyền địa phương xác nhận, ông Thanh cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Đắk Nông có khoảng 25.000 người lao động tại các tỉnh phía Nam, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, v v.
Bị ảnh hưởng của dịch Covid-19 phải về quê sinh sống.
Hiện nhiều lao động muốn tìm kiếm việc làm tại địa phương.
Một số khác quyết định quay trở lại nơi làm việc cũ sau khi dịch được kiểm soát.
Tỉnh Đắk Nông đang rà soát nắm thông tin nhu cầu người lao động để có phương án hỗ trợ.
Nhiều ngày qua khi tp hcm thực hiện trạng thái bình thường mới, nhiều doanh nghiệp, các cơ sở kinh doanh dịch vụ tại thành phố hoạt động trở lại.
Người dân quê các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long rục rịch quay lại thành phố để làm việc.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên quốc lộ một.
Giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và Long An, khá đông người dân từ các tỉnh miền Tây như Cà Mau, An Giang, Đồng Tháp, Bến Tre, v v.
Đã di chuyển bằng xe máy cá nhân lên tp hcm.
Nhiều người cho biết đều quay lại tp hcm để làm việc sau khi thành phố thực hiện trạng thái bình thường mới.
Hơn 10 cán bộ tham gia hoạt động kiểm tra các giấy tờ của người dân.
Quá trình kiểm tra diễn ra nhanh chóng để tránh gây ủng tắc giao thông và đảm bảo an toàn cho người dân.
Để được vào tp hcm, người dân các tỉnh cần xuất trình giấy xác nhận.
Đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau mười bốn ngày.
Giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Hoặc f đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Sau khi trình đầy đủ giấy tờ cần thiết, người dân sẽ di chuyển đến khu vực hướng dẫn khai báo di chuyển nội địa.
Các doanh nghiệp đã thực hiện các biện pháp như cam kết tiêm đủ vaccine, bố trí nơi ăn ở, trả lương cao.
Đáng chú ý, nhiều doanh nghiệp đã tổ chức xe đón công nhân người lao động quay trở lại làm việc.
Và thưởng nóng cho người lao động khi quay trở lại làm việc.
Theo Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm Lê Minh Tấn.
Thời gian qua có khoảng 143 công nhân các tỉnh đã quay trở lại địa bàn làm việc.
Tuy nhiên, tp hcm vẫn thiếu gần 60 lao động trong các khu công nghệ cao.
Trong khi đó, ở Đồng Nai, ban quản lý các khu công nghiệp của tỉnh này cho biết.
Đã có hơn 80% doanh nghiệp tại 31 khu công nghiệp hoạt động trở lại.
Trong số này, có hơn 54% người lao động đã quay trở lại.
Chủ tịch Liên đoàn Lao động.
Tỉnh Đồng Nai cũng cho biết, qua nắm sơ bộ tại một số doanh nghiệp quy mô lớn trên địa bàn.
Có khoảng 60 65 lao động đã quay trở lại sản xuất.
Để khuyến khích người lao động trở lại tỉnh làm việc.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã thông qua gói hỗ trợ người lao động.
Hỗ trợ tiền nhà trọ cho công nhân và hỗ trợ một lần với mức hỗ trợ 300 đồng một người.
Dự kiến có 176 phòng trọ được hỗ trợ.
Công nhân sẽ đăng ký theo xã, phường, chủ nhà trọ để nhận hỗ trợ.
Trước đó, với mục tiêu.
Tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công và đảm bảo trực tự an toàn xã hội.
Trong bối cảnh đại dịch Covid 19.
Để duy trì đà tăng trưởng của nền kinh tế.
Phấn đấu thực hiện cao nhất các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đã được Quốc hội đề ra.
Ngày 29 tháng 5 năm 2020, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 84 trên NQCP.
Về các nhiệm vụ giải pháp tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công và bảo đảm trực tự an toàn xã hội.
Trong bối cảnh đại dịch Covid 19.
Triển khai nghị quyết 84 trên nq gạch cb, một loạt các chủ trương chính sách.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt, hỗ trợ doanh nghiệp duy trì hoạt động.
Và phục hồi sản xuất cũng như hỗ trợ người lao động gặp khó khăn.
Do Covid 19 đã được chính phủ, các bộ ngành địa phương thực hiện.
Lượng người từ các tỉnh Tây Nguyên đổ về các tỉnh thành phố phía Nam.
Qua Bình Phước những ngày gần đây hầu hết là người về quê tránh dịch.
Từ đợt cuối tháng 7 năm hai nghìn.
Biết tin tp Hcm, Bình Dương, Đồng Nai, các tỉnh nới lỏng đi lại.
Và mở cửa sản xuất trở lại nên họ quay trở lại làm việc, học tập.
Cũng có nhiều người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai đến Tây Nguyên.
Sau đó do dịch bùng phát nên bị kẹt xe lại tại đây.
Trong số này, nhiều người đã tiêm từ một đến hai mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Một lãnh đạo tại chốt phòng chống covid mười chín.
Ở khu vực cửa ngõ huyện Bù Đăng cho hay.
Thủ tục di chuyển ngang qua tỉnh Bình Phước để đi Bình Dương.
Tp hcm, Đồng Nai và các tỉnh.
Người dân cần có các loại giấy tờ gồm giấy test nhanh âm tính có hiệu lực trong 72 giờ.
Hoặc test PCR có hiệu lực trong 72 giờ, giấy thông báo đi làm của công ty.
Hoặc giấy xác nhận của ủy ban nhân dân cấp phường trở lên.
Ở dưới tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương, v v.
Tiếp nhận công dân lên làm việc hoặc giấy cho phép di chuyển.
Của Sở Giao thông Vận tải của các tỉnh dưới đó, giấy tờ tùy thân.
Các xe cá nhân như xe mô tô gắn máy và xe ô tô con.
Sẽ tập kết tại cây xăng Toàn Long, xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng.
Khi đủ số lượng người và xe, cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Sẽ dẫn đoàn bàn giao cho công an tỉnh Bình Dương tiếp tục dẫn đoàn tiếp.
Khung giờ di chuyển thường vào khoảng 13 giờ xuất phát đoàn 1.
Và 20 giờ xuất phát đoàn hai, tùy vào số lượng người và xe.
Thời gian có thể thay đổi.
Nhiều người dân đi xe hơi, xe gắn máy đi ngang qua địa phận tỉnh Bình Phước.
Cho biết họ cũng bị làm phiền tương tự.
Khoảng một tuần qua, lượng người dân từ các tỉnh Bình Dương.
Tp hcm, Đồng Nai v v về quê Tây Nguyên qua Bình Phước bắt đầu giảm mạnh.
Trước đó, lúc cao điểm hơn 10 người một ngày đầu tháng 10.
Nay giảm chỉ còn trên dưới khoảng 1 người một ngày.
Trong khi đó, ở chiều ngược lại, người từ các tỉnh Tây Nguyên.
Đổ về tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai bắt đầu tăng mạnh.
Theo thống kê của cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước, từ ngày 3 tháng 10 đến nay.
Số lượng người quay lại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai có ngày hơn 1.200 người.
Và dự báo sẽ tiếp tục tăng cao khi các tỉnh thành tiếp tục nới lỏng.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, hoạt động sản xuất bình thường trở lại.